Theo thông tin từ Tập đoàn Dệt may Việt Nam, thì từ nay đến hết tháng 2 năm 2000.
Đơn vị dự kiến sẽ cung cấp ra thị trường khoảng 6 triệu khẩu trang bằng vải dệt kim kháng khuẩn.
Từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 2, số lượng khẩu trang được sản xuất sẽ được nâng cao.
Do sự tham gia và tăng năng lực sản xuất khẩu trang của các đơn vị như May Nam Định.
May Nhà Bè, may Hồ Gươm, dệt may Huế.
Dự kiến tính đến hết tháng 2, toàn tập đoàn sẽ cung ứng ra thị trường.
Từ 5,5 đến 6 triệu sản phẩm khẩu trang sử dụng vải kháng khuẩn.
Cũng như cung ứng mỗi ngày 10 tấn vải không dệt để các đơn vị may khẩu trang y tế.
Riêng trong tháng 3, tổng số lượng khẩu trang Vinatech cung ứng ra thị trường.
Có thể tăng lên tới gần 12 triệu chiếc.